Ứng dụng phẫu thuật nội soi khớp vai đã trở thành một phẫu thuật thường quy với nhiều ưu điểm.
Tuy nhiên, đây là một kỹ thuật khó, đòi hỏi phẫu thuật viên phải có kỹ thuật cao vì khớp vai vốn phức tạp về cấu trúc.
Và mới đây, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã triển khai phẫu thuật sử dụng các loại neo mới vật liệu tự tiêu thay vì vật liệu titan trước đây.
Đây được xem là một bước tiến mới trong phẫu thuật nội soi khớp điều trị chấn thương.
Với các vận động viên thể thao, đứt dây chằng chéo gần như đồng nghĩa với việc họ phải chấm dứt sự nghiệp.
Bởi với những kỹ thuật được áp dụng trước đây, khả năng hồi phục của khớp gối có phần hạn chế, bệnh nhân khó có khả năng tiếp tục vận động với cường độ cao.
Kỹ thuật All Inside là kỹ thuật ít xâm lấn, có thể sử dụng các mảnh ghép ngắn, ít đau hơn, đem lại hiệu quả cao về chức năng vận động khớp.
Bệnh nhân đi lại vững chãi hơn, rút ngắn thời gian nằm viện.
Phương pháp này có ưu.
Điểm là bác sĩ sẽ chủ động chọn được chiều dài đường hầm mong muốn.
Kỹ thuật All Inside dùng hai nút chặn và sử dụng gân ghép tự thân, phù hợp cho tái tạo dây chằng chéo khớp gối.
Các bệnh nhân, đặc biệt là vận động viên tập luyện hồi phục đúng phương pháp, sau một thời gian có thể chơi thể thao trở lại bình thường.
Ưu việt của mổ nội soi so với mổ mở gì? Ưu việt là mổ nội soi là mổ ít xâm lấn.
Chính vì vậy mà các cái tổn thương phần mềm xung quanh rồi các tổn thương khác.
Nó hạn chế được. Do vậy mà chính vì vậy mà và nó sẽ tránh được một số, hạn chế được một số cái tai biến.
Ví dụ như tai biến chảy máu, tai biến nhiễm trùng và một số tai biến khác.
Với việc nâng cao kỹ thuật này sẽ giúp cho bệnh nhân được tiếp cận với những phương pháp tiên tiến.
Mà không phải ra nước ngoài điều trị với chi phí lớn nằm ngoài khả năng của nhiều người.